tính đến mười tám h chiều nay mười mười một việt nam ghi nhận thêm mười ca mắc covid mười chín mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh

Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.220.
Trong đó, số ca điều trị khỏi là 1.087 ca, số ca còn đang điều trị là 104 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.429 người.